Ngày 21 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội có công văn khẩn gửi Ủy ban Nhân dân các quận, huyện, thị xã về hướng dẫn triển khai cơ sở thu dung, điều trị người bệnh COVID-19 tại các địa phương.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Hà Nội quyết định từ ngày 17 tháng 11 thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Theo hướng dẫn mới ban hành của Sở Y tế, cơ quan này đề nghị Ủy ban Nhân dân cấp quận phối hợp chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn triển khai thành lập cơ sở thu dung, điều trị người bệnh COVID-19, gọi là trạm y tế lưu động, không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại các địa bàn xã, phường, thị trấn.
Các trạm y tế lưu động này được thu dung, khám điều trị cho F0 nhẹ, không triệu chứng tại quận, huyện, thị xã, đồng thời phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Sở Y tế nêu rõ, các trạm y tế lưu động không tiếp nhận các F0 là phụ nữ mang thai, người mắc bệnh lý nền, chỉ tiếp nhận F0 không có triệu chứng lâm sàng hoặc mức độ nhẹ, các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi.
Bệnh nhân đồng thời không có các triệu chứng của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở dưới 20 lần một phút, SpO2 trên 96% khi thở khí trời.
Các trạm y tế lưu động phải có biển cảnh cáo nền đỏ, chữ vàng.
Trạm y tế lưu động, cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín không nhiệm vụ miễn vào.
Ngoài ra, các trạm y tế lưu động phải đảm bảo kiểm soát và ngăn ngừa lây nhiễm sars cov hai ra cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trạm y tế lưu động có một xe ô tô chuyên dụng, nhân viên y tế cho một kíp có 5 người, gồm một bác sĩ phụ trách, hai điều dưỡng, một kỹ thuật viên, điều dưỡng xét nghiệm và một dược sĩ.
Căn cứ số lượng người bệnh có thể bố trí kíp nhân lực y tế phù hợp, bảo đảm điều kiện hoạt động của cơ sở.
Tại mỗi trạm y tế lưu động được chia làm ba khu: khu vực đón tiếp, phân loại bệnh nhân, khu hành chính, hậu cần, khu cách ly, điều trị.
Riêng khu vực cách ly điều trị được chia làm hai loại đối tượng người bệnh, đó là phòng điều trị F khỏe mạnh không triệu chứng và phòng điều trị F triệu chứng nhẹ như hắt hơi, sổ mũi, ho khan.
Ngoài ra, buồng bệnh bảo đảm thông thoáng, phòng bệnh của nam và nữ riêng biệt.
Dự kiến, Hà Nội sẽ thành lập 508 trạm y tế lưu động, trong đó có 20 trạm y tế xã được đặt tại khu công nghiệp và khu chế xuất.
Mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, nhưng nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao, khoảng 1/2 là F0 cộng đồng.
Nhiều địa phương đã tiếp tục siết chặt một số hoạt động trên địa bàn, xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Trong ngày 21 tháng 11, cả nước đã ghi nhận 9.882 ca F mới tại 57 địa phương, trong đó 5.361 ca trong cộng đồng, chiếm tỷ lệ hơn 54%.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang là điểm nóng nhất của cả nước, dù địa phương này đã chuyển sang chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết của chính phủ.
Tuy nhiên, do thành phố là đầu mối giao thương và lao động, mầm bệnh trong cộng đồng vẫn ở mức cao, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận số lượng F0 mới và tỷ lệ tử vong cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, khoảng 2 tuần gần đây, số ca bệnh mới tại thành phố đang tăng trở lại, trung bình trên 1.000 ca trên một ngày.
Ngành y tế tp hcm đã chuẩn bị sẵn sàng nhiều kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Thành phố cũng đang tăng cường thêm thuốc để cấp cho các F tại nhà, kích hoạt hệ thống chăm sóc, tư vấn cho F và kéo giảm tỷ lệ tử vong ở mức thấp nhất.
Diễn biến dịch COVID-19 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Tây Ninh thời gian qua khiến nhiều người lo ngại.
Liên tiếp 5 ngày, hai địa phương này luôn nằm trong nhóm 10 tỉnh có số lượng F cao nhất cả nước.
Theo đánh giá của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh, thời gian gần đây, số ca F0 tăng cao trong cộng đồng.
Các khu công nghiệp chỉ trong vòng 5 ngày, Tây Ninh đã có 2.512 ca mắc.
Từ giờ ngày 22 tháng 11, địa phương này đã tạm dừng nhiều hoạt động kinh doanh, dịch vụ tập trung đông người.
Trong khi đó, số ca mắc mới ghi nhận ngoài cộng đồng tại Bà Rịa Vũng Tàu không ngừng tăng nhanh trong nhiều tuần qua.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, ngày 21 tháng 11, trong vòng 24 giờ, tỉnh này đã ghi nhận 541 ca mắc mới, nhưng có đến 430 trường hợp ngoài cộng đồng, chiếm tỷ lệ hơn 79.
Đánh giá của lãnh đạo tỉnh, dịch tiềm ẩn và lây lan trong dân cư, nhiều ổ dịch lớn tập trung tại các chợ, cảng cá, khu công nghiệp, phòng trọ.
Tỉnh này không đặt mục tiêu tách F ra khỏi cộng đồng nhưng phải kéo giảm tối đa số ca mắc, kiểm soát dịch để tiến tới mở cửa.
Cần Thơ là tỉnh có số lượng f tăng nhanh trong nhiều ngày qua.
Công văn mới nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ cũng nêu tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố phức tạp.
Một số ca mắc mới tăng cao, trung bình các quận huyện đều ghi nhận trên 100 ca f mỗi ngày.
Số lượng F tăng đột biến, hệ thống y tế Cần Thơ đối mặt với tình trạng quá tải.
Các bệnh viện tầng 1 đã phải bố trí thêm giường cao hơn công suất để tiếp nhận bệnh nhân.
Từ ngày 20 tháng 11, Ban chỉ đạo tỉnh đã thông qua điều trị F tại nhà.
Chăm sóc qua trạm y tế lưu động để giảm tải cho hệ thống điều trị.
Đồng Tháp hiện có đến 14 xã thuộc vùng đỏ cấp độ 4 nguy cơ rất cao.
Hôm qua, tỉnh này đứng thứ năm cả nước về số lượng f.
Chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu với 508 ca.
Trong đó có 178 ca cộng đồng.
Tính đến ngày 21 tháng 11, tỉnh này đã tiêm được 1.858.482 liều vaccine phòng covid mười chín.
Mũi 1 đạt tỷ lệ 90,72 dân số, mũi 2 đạt 60.
Cấp độ dịch trên toàn tỉnh Bạc Liêu vẫn ở mức nguy cơ cao.
trong ngày hai mươi một tháng mười một
Một toàn tỉnh có 356 ca f dương tính, số ca nhiễm tại cộng đồng là 201 ca.
Lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu tiếp tục ban hành quy định tạm thời thắt chặt một số hoạt động.
Không tập trung trên mười người ngoài phạm vi công sở, cơ sở y tế.
Điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, cơ sở sản xuất kinh doanh.
Áp giờ giới nghiêm từ 20 giờ hôm trước đến 4 giờ hôm sau.
An Giang là một trong những địa phương nóng tại miền Tây với số lượng ca nhiễm liên tục cao.
Gần đây, tổng số ca mắc có chiều hướng giảm. Tuy.
Số ca f cộng đồng vẫn ở mức cao.
Tính đến ngày 21 tháng 11, tỷ lệ người trên 18 tuổi đã tiêm mũi một vaccine ở An Giang.
Đạt trên 95,67%, tỷ lệ mũi 2 là 76,9%.
Tương tự, số ca mắc tại Tiền Giang cũng có sự suy giảm.
Trong đó 143 ca f tại ngày 21 tháng mười một.
Có 117 ca trong khu cách ly và 26 ca phát hiện trong cộng đồng.
Những ngày qua, số ca mắc covid 19 tại tỉnh Bến Tre.
Cũng tăng nhanh, số ca trong ngày đều ghi nhận ở ba con số.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tại tỉnh Bến Tre nhận định.
Khu công nghiệp là nơi có nguy cơ bùng phát dịch rất lớn.
Ngành y tế tỉnh đang phối hợp với các khu công nghiệp để triển khai giải pháp.
Phù hợp với hy vọng khắc phục, kiềm chế được F xuất hiện tại đây.
Tính đến nay, các tỉnh khu vực tỉnh Tây Nam Bộ đang áp dụng giải pháp cách ly.
Điều trị f tại nhà gồm Trà Vinh, Cà Mau, Long An, An Giang.
Một số địa phương trong tỉnh Đồng Tháp, Kiên Giang, Cần Thơ.
Hà Nội chuẩn bị kịch bản 1.000 ca mắc.
Kịch bản này lãnh đạo thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng.
Tại cuộc họp với ban chỉ đạo các sở ngành quận huyện thị xã.
Về các giải pháp phòng chống dịch vào ngày 20 tháng 11.
Trong khoảng một tháng này, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tại thành phố Hà Nội.
Tiếp tục tăng nhanh với nhiều ổ dịch phức tạp.
Địa phương này có bộ bao phủ vaccine ở mức độ cao song song.
Với tỷ lệ tiêm chủng mũi hai cho người trên 50 tuổi.
Ở mức 77,2, yêu cầu tối thiểu là 80.
Hà Nội vẫn kiên trì áp dụng giải pháp chống dịch giai đoạn trước.
Là cách ly tập trung F1 áp dụng tại bốn quận lõi.
Và điều trị f tại các cơ sở y tế.
Tại cuộc họp mới đây ngày 20 tháng 11, thành phố đã thống nhất quan điểm.
Chỉ cách ly tại nhà khi đã nghiên cứu kỹ và có tiêu chuẩn.
Cụ thể đáp ứng đủ các điều kiện.
Các quận huyện đã giả soát, lập danh sách thành lập thêm.
Khu cách ly tập trung.
Nâng công suất lên 100.000 chỗ cách ly.
Trong ngày 20 tháng 11, cả nước có 1.298.149 liều vaccine.
Phòng covid mười chín đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 107 861 131 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 66 706 890 liều, tiêm mũi 2 là 41 154 241 liều.
Tỷ lệ dân số trên 18 tuổi đã tiêm mũi hai vaccine là 58.